Sung từ một nghiên cứu quy mô nhỏ về biến chủng Omicron, Bloomberg đưa tin ngày 11 tháng 12. Sau khi xem xét các mẫu huyết tương từ 12 người tham gia, họ nhận thấy so với chủng virus được phát hiện ở Trung Quốc 2 năm trước.
Biến chủng Omicron đã giảm 41 lần kháng thể trung hòa tạo ra ở những người đã tiêm hai liều vaccine Pfizer-BioNTech.
Về cơ bản, kết quả cho thấy biến chủng Omicron làm suy giảm khả năng bảo vệ của vaccine đối với các triệu chứng lây nhiễm COVID-19.
Chuyên gia Alex Sigal, người chủ trì nhóm nghiên cứu cho biết.
Dù vậy, các nhà khoa học khẳng định vaccine COVID-19 vẫn có khả năng bảo vệ con người.
Khỏi nguy cơ bệnh diễn tiến nặng, ngay cả đối với biến chủng Omicron.
Phát hiện của nhóm nghiên cứu là lần đầu tiên giới khoa học ghi nhận bằng chứng về việc biến chủng Omicron có khả năng tránh được.
Dù không hoàn toàn, các kháng thể do vaccine Pfizer-BioNTech tạo ra.
Trước đó, chủng virus này được các nhà khoa học ở Nam Phi và Botswana phát hiện và công bố hôm 25 tháng 11.
Theo các nhà khoa học, việc tiêm liều vaccine COVID-19 nhắc lại vẫn có thể tăng khả năng miễn dịch của con người.
Gần đây, các nghiên cứu do công ty Pfizer thực hiện củng cố quan điểm nói trên.
Theo dữ liệu sơ bộ của Anh công bố hôm 10 tháng 12, liều vaccine tăng cường của AstraZeneca và Pfizer-BioNTech.
Giúp cải thiện khả năng miễn dịch cho biến chủng Omicron lên tới 75% và đạt hiệu quả ngay trong những ngày đầu tiên sau tiêm.
Phần cuối bản tin là tin tức về COVID-19 tại Nhật Bản.
Mới đây, các nhà khoa học tại Viện Nghiên cứu Riken Nhật Bản dự đoán nguyên nhân quốc gia Đông Á này.
Có tỷ lệ tử vong do covid mười chín thấp.
Hơn phương Tây nằm ở yếu tố di truyền.
Kết quả nghiên cứu cho thấy hệ miễn dịch của hơn một nửa dân số Nhật Bản có khả năng tiêu diệt các loại virus corona.
Bao gồm virus SARS-CoV-2 tốt hơn nhờ di chuyển, theo Japan Times ngày 11 tháng 12.
Các nhà khoa học tập trung nghiên cứu một kháng nguyên bạch cầu trong cơ thể có tên HLA A24.
Kháng nguyên này được tìm thấy ở 60% dân số Nhật Bản, nhưng chỉ được tìm thấy ở khoảng 10 20% dân số châu Âu hay Mỹ.
Sự tồn tại của HLA A24 được phát hiện.
Có liên quan đến khả năng xác định mối nguy hại và phòng chống của hệ miễn dịch con người.
Ngoài ra, các nhà khoa học cũng nhận thấy virus cúm mùa thông thường và virus SARS-CoV-2 có sự tương đồng nhất định.
Qua đó chứng minh khả năng tồn tại sự miễn dịch chéo giữa hai loại virus.
Giới khoa học từng bối rối khi nhận thấy tỷ lệ tử vong do COVID-19 tại Nhật Bản và các quốc gia láng giềng.
Như Trung Quốc hay Hàn Quốc thấp hơn so với mặt bằng chung của thế giới.
Một số giả thuyết đã được đưa ra, bao gồm tỷ lệ đeo khẩu trang cao và các yếu tố miễn dịch học đặc thù.
Tính đến ngày 11 tháng 12, Nhật Bản chỉ ghi nhận 18.500 ca tử vong trên tổng số 1,73 triệu người mắc COVID-19 trên toàn đất nước.
Tương đương với tỷ lệ tử vong chưa đầy 1,1%, theo Our World in Data.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong của Mỹ rơi vào khoảng 1,6%, còn của Anh là khoảng 1,5%.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid.
mười chín trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.